Tại Hà Nội, cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia khắc phục hậu quả bom mìn và chất độc hóa học.
Sau chiến tranh ở Việt Nam tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng về việc thành lập Trung tâm Hành động Quốc gia.
Khắc phục hậu quả chất độc hóa học và môi trường.
Dự buổi lễ có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Và đại diện Đại sứ quán Hoa Kỳ, Nhật Bản, Pháp, Bỉ, Canada, Thụy Sĩ.
Theo đó, ngày 21 tháng 6, Thủ tướng đã ra quyết định số 761 về việc thành lập Trung tâm Hành động Quốc gia khắc phục hậu quả chất độc hóa học và môi trường.
Trên cơ sở kiện toàn tổ chức lại Trung tâm Công nghệ xử lý môi trường thuộc Binh chủng Hóa học Bộ Quốc phòng.
Trung tâm có tên giao dịch bằng tiếng Anh là National Action Center for Toxic Chemicals and Environmental Treatment.
Có con dấu và tài khoản riêng, thực hiện các nhiệm vụ khắc phục hậu quả chất độc hóa học sau chiến tranh.
Xử lý ô nhiễm hóa chất độc.
Chất nguy hại, khắc phục sự cố hóa chất độc xạ và môi trường trong phạm vi toàn quốc.